Tỉnh Ninh Bình có mưa to và rông do ảnh hưởng của áp thấp, chủ động ứng phó từ trước nên tỉnh Ninh Bình đã giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Lực lượng chức năng huy động các đội xung kích trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng có mặt mọi lúc mọi nơi, kịp thời khắc phục khi sự cố xảy ra.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản, diện tích sản xuất đất nông nghiệp và đất nuôi trồng thủy sản của hàng ngàn hộ dân phía bên trong đê.
Ninh Bình đã chỉ đạo các địa phương kiểm tra bảo vệ các tuyến đê sung yếu để đảm bảo an toàn đê điều và phục vụ sản xuất.
Các địa phương thực hiện công tác 4 tại chỗ, tổ chức lực lượng sẵn sàng cứu hộ cứu nạn khi cần thiết.
Yêu cầu thành viên Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thành phố trực tiếp xuống cơ sở.
Nhất là vùng ven biển, đồi núi, đôn đốc cán bộ và nhân dân khẩn trương thực hiện đúng yêu cầu của tỉnh đề ra trong công tác phòng chống mưa úng sạt lở.